Cuba, báo Nhân dân số ra ngày hôm nay đã đăng tải toàn văn tuyên bố chung Việt Pháp, đồng thời đăng tải hai bài xã luận, tạo cơ sở vững chắc phát triển quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp trong thời kỳ mới và thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba.
Tuyên bố chung Việt Pháp là sự khẳng định và tái khẳng định quan hệ hợp tác hai nước trên nhiều lĩnh vực trong thời kỳ mới, thậm chí các vấn đề bao gồm cả chính trị, an ninh, đặc biệt an ninh biển, giải quyết các thách thức tội phạm có tổ chức trong môi trường an ninh khu vực và quốc tế, cam kết cùng nhau chống biến đổi khí hậu.
Còn chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Cuba của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là dịp để lãnh đạo hai đảng, hai nước trao đổi, thống nhất phương hướng và biện pháp cụ thể nhằm tăng cường sự tin cậy chính trị, tạo động lực thúc đẩy hợp tác song phương lên tầm cao mới.
Chuyến thăm một lần nữa khẳng định Việt Nam coi trọng và quyết tâm cùng Cuba tăng cường hơn nữa mối quan hệ đoàn kết hữu nghị, hợp tác toàn diện giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước, đóng góp cho hòa bình và phát triển của khu vực và trên thế giới.
Hiến kế đẩy nhanh xây dựng sân bay Long Thành là bài viết được đăng tải trên trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Thanh Niên.
Tại phiên họp thường trực chính phủ hôm qua 28 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định phương án mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất về phía Nam.
Cũng tại hội thảo, giải pháp đẩy nhanh xây dựng sân bay Long Thành do báo Tiền Phong tổ chức ngày 28 tháng 3, các chuyên gia lãnh đạo Cục Hàng không, các đại biểu đã góp ý sôi nổi tại hội thảo, giải pháp đẩy nhanh xây dựng sân bay Long Thành.
Chuyên gia hàng không Lương Hoài Nam đánh giá sau 3 năm kể từ khi Quốc hội thông qua, cho đến giờ dự án sân bay Long Thành vẫn đang loay hoay chưa triển khai được là do chưa có mô hình đầu tư rõ ràng.
Trong khi mô hình đầu tư là một phần của báo cáo khả thi của dự án, báo cáo khả thi chưa có thì phương án tài chính cũng chưa thành hình, dự án khó mà có thể triển khai.
Cách chúng ta đang triển khai dự án dựa trên hệ thống pháp luật hiện hành cho kiểu đầu tư công, trong khi ngay từ đầu các nghị quyết của Quốc hội đã khẳng định đây là dự.
Án được đầu tư theo hình thức đầu tư công tư. Quý vị và các bạn có thể tìm đọc bài viết chi tiết trên báo Thanh Niên.
Cũng về nội dung sân bay Tân Sơn Nhất sẽ mở rộng về hướng Nam, nhiều bài viết được đăng tải trên các báo Sài Gòn Giải Phóng, Lao động hay Tuổi Trẻ.
Cụ thể có thể xây dựng thêm một nhà ga hành khách với diện tích sàn 200.000 m2 để có thể phục vụ 20 triệu hành khách mỗi năm ở phía Nam, tức là phía nhà ga hiện hữu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh phương án này đã được thảo luận công khai minh bạch và cơ bản thành phố Hồ Chí Minh đã đồng ý.
Hơn nữa, phương án này đảm bảo hiệu quả toàn diện từ sử dụng vốn, đất đai cũng như kinh tế, kỹ thuật, an ninh, an toàn.
Ngày 28 tháng 3, truyền đạt ý kiến của Thủ tướng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng đã chỉ ra một loạt vấn đề giáo dục đang gây bức xúc trong dư luận.
Tại buổi kiểm tra tình hình các nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo giải quyết những vấn đề gây bức xúc.
Thủ tướng nhắc nhở Bộ Giáo dục và Đào tạo 6 vấn đề nóng là bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ, Lao động.
Hàng loạt vấn đề nóng của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã được Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng chỉ ra tại buổi làm việc ngày 28 tháng 3.
Trong đó nổi cộm như vụ 500 giáo viên mất việc làm ở Đắk Lắk, vấn đề phong hàm giáo sư, phó giáo sư, vụ việc cô giáo quỳ trước mặt phụ huynh.
Và gần nhất là tổ hợp lạ trong đề thi tuyển sinh khi có tình trạng các ngành kỹ thuật, tài chính, ngân hàng lại tuyển sinh qua các môn văn, sử, địa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có những tuyến đường được đầu tư hàng ngàn tỷ đồng như xa lộ Hà Nội, Nguyễn Văn Linh, Phạm Văn Đồng nhưng lại thiếu nhà vệ sinh, cầu đi bộ.
Đường ngàn tỷ thiếu nhà vệ sinh cầu đi bộ.
Được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Vay tiền tỷ đóng tàu to để nằm bờ là bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Chưa bao giờ các tàu thuyền đánh bắt thủy hải sản của tỉnh Quảng Trị lại gặp khó khăn về thiếu hụt lao động như hiện tại.
Nhiều tàu dù biết mùa trăng con nước đã lên, cứ dong tàu ra khơi là có cá tôm trở về, nhưng bất lực cuốn lưới thả neo nằm ở cảng, vì đỏ mắt cũng không tìm ra lao động.
Nhiều tàu khác lại.
Nhắm mắt tuyển bạn, người làm nghề trên biển ở độ tuổi gần nghỉ hưu để vớt vát.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Lao động.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.